Phản ứng trước việc các nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO không thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ Ukraine.
Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã bày tỏ sự thất vọng khi mà trước đó thì Kiev đã nhiều lần kêu gọi NATO thiết lập vùng cấm bay trên lãnh thổ quốc gia này.
Ngày 4 tháng 3, các ngoại trưởng NATO đã tổ chức một cuộc họp khẩn tại Bruxelles của Bỉ.
Sau đó, thì Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết liên minh có trách nhiệm đảm bảo rằng xung đột ở Ukraine không lan ra ngoài biên giới của nước này.
Ông nhấn mạnh NATO đã thực hiện những biện pháp trừng phạt chưa từng có, nhưng NATO không phải là một phần của cuộc xung đột và không tìm kiếm chiến tranh hoặc xung đột với Nga.
Quan chức NATO cũng khẳng định liên minh dự định giữ các kênh liên lạc cởi mở với Nga để ngăn chặn các sự cố nguy hiểm.
Các ngoại trưởng NATO cho rằng việc thiết lập vùng cấm bay tương tự việc NATO tham gia vào cuộc xung đột hiện nay và có thể châm ngòi một cuộc xung đột có tác động tàn phá khắp khu vực châu Âu.